Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 5, chị Hồ Thị Ngọc Hòa cùng gia đình đi tham quan du lịch mua sắm tại chợ Đông Ba, phường Phú Hòa, thành phố Huế.
Thì bị kẻ gian trộm cắp một ví da bên trong có hơn 12 triệu đồng và 10 đô la Mỹ.
Sau khi tiếp nhận thông báo của bị hại, công an tp Huế đã điều tra truy xét và bắt giữ được đối tượng Dương Thị Sáu.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm trên. Tăng vật thu giữ là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Sau khi bắt giữ được đối tượng và tịch thu tăng vật, vào sáng ngày 1 tháng 6.
Công an tp Huế đã hoàn thiện hồ sơ thủ tục trao trả tài sản cho chị Hồ Thị Ngọc Hòa.
Đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống của ông Nguyễn Văn Cu, trú tại xã Tân Hương, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Và công an xã Tân Hương phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà, 10 cặp cửa sắt, 200.000 đồng trên chiếu bạc.
Bốn điện thoại di động, 10 xe máy các loại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Để phục vụ cho việc đánh bạc và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Qua kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ trên 80 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật.
Cho công an huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày hôm nay.
Ngày 2 tháng 6, Việt Nam vẫn chỉ ghi nhận 238 trường hợp mắc COVID-19.
Như vậy là đã 47 ngày, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Ca mắc covid mười chín từ bên ngoài đã được cách ly sau khi nhập cảnh.
Đến thời điểm này, 7.256 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe cách ly.
Trong đó 23 người cách ly tập trung tại bệnh viện.
sáu ba trăm linh một người cách ly tập trung tại cơ sở khí
932 người cách ly tại nhà và nơi lưu trú.
Báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cho thấy là tại Việt Nam đã có 293 trên 328 bệnh nhân khỏi bệnh, chiếm.
89%. 35 bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương.
Với tình trạng sức khỏe cơ bản ổn định.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế thì hiện có 7 ca âm tính lần 1.
Với SARS-CoV-2, 10 ca âm tính lần hai trở lên.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của chúng tôi.